Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 2 tháng 7 đến 6 h ngày 3 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 78 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong số 355 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 340 ca, số ca còn đang điều trị là 15 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.859 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 120 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.040 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.699 người.